Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày sắp tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa sẽ vẫn còn tiếp tục diễn ra.
Chủ yếu vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Lượng mưa khá, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Tập trung chính tại khu vực vùng núi và trung du của Bắc Bộ.
Các tỉnh vùng núi lưu ý trong ngày mười tháng 6, mưa có xu hướng gia tăng hơn về lượng.
Cần đề phòng hiện tượng sạt lở đất đá khu vực ven sông suối.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều vẫn tăng lên khá cao.
Trời cảm giác hơi oi bức với mức nhiệt độ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì mưa rông trong 3 ngày tới.
Chủ yếu vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Mưa vừa mưa to, tập trung chính tại các tỉnh vùng núi và Trung Du.
Ban ngày ít mưa nên khá oi nóng với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì nắng nhiều trong những ngày tới.
Nhưng nắng nóng chỉ xảy ra ở Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
với mức nhiệt cao nhất là ba mươi ba ba mươi năm độ
33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận có thời tiết khá tương đồng.
Như là tại các tỉnh ở Bắc của miền Trung.
Trời nắng nóng và phổ biến ít mưa.
Nhiệt độ cao nhất là 33 ba 36 độ.
Quý vị cần đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ và cháy rừng.
Đến với khu vực Tây Nguyên, mưa sẽ có xu hướng tạm giảm về diện trong ngày mai.
Sau đó từ ngày mùng 10 thì mưa tại đây sẽ quay trở lại ở diện giải rác trên khu vực.
Mưa rông thường xuất hiện vào thời điểm cuối ngày.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Ngày mai thì mưa giảm về diện tại Nam Bộ, chỉ còn xảy ra ở khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Sau đó sẽ tăng trở lại từ ngày mùng 10.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 31 đến 35 độ.
Sau đó sẽ giảm về mức là 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.